Phát biểu tại hội nghị điển hình tiên tiến lực lượng công an xã trong sự nghiệp bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Mặc dù chỉ trong thời gian ngắn, hoạt động của lực lượng công an xã chính quy đã góp phần nâng cao ý thức phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm của nhân dân, bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở, kế thừa và phát huy mạnh mẽ công tác vận động quần chúng nhân dân.
Tăng cường củng cố niềm tin của nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý của chính quyền cơ sở.
Đồng chí Tô Lâm chỉ rõ, Bộ Công an đang khẩn trương hoàn thiện dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Trình cấp có thẩm quyền sớm ban hành để tạo cơ sở pháp lý đầy đủ, bảo đảm tính thống nhất trong việc tiếp tục xây dựng.
Củng cố về tổ chức cho lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, trong đó có lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Nhân dịp này, Bộ Công an đã trao bằng khen của Bộ Công an tặng 75 công an xã có thành tích xuất sắc trong thời gian qua.
Tặng quà cho năm thương binh là đại biểu điển hình tiên tiến.